Có mặt, đám cháy rất lớn lan ra nhiều nhà khác, chị và các con chạy sang bên đường, chỉ biết nhìn mọi tài sản trong nhà bị cháy rụi.
Gia đình tôi không còn cái gì, nó cháy hết, đến bộ quần áo để thay cũng không có.
Tôi không kịp nghĩ đến chuyện mang theo tài sản gì, đến đôi dép cũng không kịp đi.
Chị Trang nói, may mắn cửa kéo nhà mình vẫn hoạt động nên mẹ con thoát được ra ngoài mà không bị mắc kẹt bên trong.
Người phụ nữ thở dài cho biết, cháy hay bị chập điện, kẹt cửa lắm, nó mà kẹt thì chỉ có chết.
Cũng có mặt tại hiện trường vụ cháy, ông Nguyễn Văn Trường, bố chồng chị Trang, liên tục động viên các con, người sống là may rồi.
Ông Trường cho biết, nhà ở phía sau đám cháy, lúc hơn 2 giờ thì nghe tiếng hô hoán khu xưởng lốp xe bên cạnh nhà con trai cháy.
Quá sợ hãi, ông chạy ra để xem tình hình nhà các con. Ra đến nơi, lửa bừng bừng bao trùm cả nhà con mình. Ông như rụng rời tay chân.
Tôi sợ quá, chỉ sợ các con cháu mắc kẹt bên trong. Khi nghe thấy.
Con dâu cùng các cháu gọi phía sau, ông mới hoàn hồn.
Ông Trường quay lại thấy cả nhà đang ngồi thẫn thờ bên vệ đường.
Tài sản nhà con ông và năm hộ bên cạnh cháy chẳng còn gì.
Ông Trường chia sẻ, chỉ cần các con cháu không sao là được, tài sản mình làm còn kiếm lại được, tính mạng mới quan trọng.
Tiếng la hét cháy trong đêm.
Là người trợ giúp lực lượng chức năng dập lửa, ông Trần Viết Năng, bảo vệ cửa hàng điện thoại gần hiện trường cho biết.
Khi đang ngủ trong cửa hàng thì nghe thấy tiếng đập cửa, la hét có cháy.
Lúc đầu, Phần sợ có kẻ xấu muốn xâm nhập vào cửa hàng nên nói dối ông không vội mở cửa.
Lúc sau thấy khói bốc vào cùng mùi khét nên mở cửa hàng ra xem.
Ông Năng nói, tôi chạy ra thì lửa bốc to lắm rồi, xe chữa cháy đang bắt đầu kéo vòi dập lửa.
Không thể xông vào giúp người dân dọn đồ được, chỉ có thể ra chặn đường cho xe cứu hỏa đi.
Theo ông Năng, rất may.
Người trong nhà đều chạy được ra ngoài. Tuy nhiên, tài sản của các hộ bị thiệt hại nghiêm trọng.
Người đàn ông 55 tuổi chia sẻ, cháy lốp ô tô nên lửa lên rất nhanh và rát.
Lúc đấy xông vào cứu đồ thì chắc tính mạng cũng chẳng còn, mọi người chỉ biết bất lực đứng nhìn.
Đến khoảng 6 giờ thì đám cháy được dập tắt, ông Vụ giúp mọi người dựng rào chắn, dọn dẹp lại đồ đạc.
May mắn lửa không lan đến cửa hàng điện thoại nơi ông làm việc.
Ghi nhận tại hiện trường, khu vực cháy.
Gồm 6 cửa hàng liền kề nằm trên đường Nguyễn Hoàng và một căn nhà 4 tầng cho thuê phía sau các cửa hàng.
Sáng cùng ngày, lực lượng chức năng có mặt lấy lời khai của nhân chứng và kiểm tra hiện trường tìm hiểu nguyên nhân.
Tiểu thương tại các hộ dọn dẹp đồ đạc sau đám cháy.
Sau hơn 5 giờ, khu vực cửa hàng lốp xe cháy rụi, trơ khung.
Năm cửa hàng bên cạnh, đồ đạc bên trong cháy đen.
Khung nhà bằng nhôm sắt bóp méo, siêu vẹo.
Một vài vị trí còn cháy âm ỉ.
Lực lượng chức năng phải tiếp tục dội nước để dập lửa.
Gần chục hộ kinh doanh gần đó chất đầy đồ đạc ra vỉa hè sau khi hỏa hoạn được khống chế.
Mặt sau và bên hông các ngôi nhà, chấn song cửa biến dạng, xung quanh bị ám khói đen kịt.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, nhưng nhiều tài sản cùng 6 căn nhà trên phố Nguyễn Hoàng bị thiêu rụi.
Căn nhà bùng phát hỏa hoạn là một cửa hàng bán lốp xe rộng khoảng 35 m hai.
Phía bên trong có nhiều vật liệu dễ cháy.
Ngọn lửa lan sang 6 căn nhà xung quanh và tác động nhiệt vào mặt sau của một số ngôi nhà.
Tại ngõ 20/80 đường Mỹ Đình.
Cảnh sát phải sơ tán nhiều người và tài sản trong đêm.
Công an Hà Nội đã điều động 6 xe cùng hàng chục chiến sĩ tới hiện trường.
Sau nhiều giờ hỏa hoạn, một vài chỗ còn cháy âm ỉ và liên tục được dội nước làm mát.
Sau khi dỡ dần phong tỏa, tiểu thương tại các hộ kinh doanh lận cận bắt đầu dọn dẹp đồ đạc.
Bên trong một cửa hàng bán thiết bị vệ.
Sinh gia đình, đồ đạc ngổn ngang ở lối ra vào.
Người chủ vừa thuê một chị đồng nát tới để thu dọn bán phế liệu.
Chị Thảo, nhân viên một quán đồ uống, lục tìm các nguyên liệu còn sót lại.
Chị nói, quản lý cửa hàng của tôi đang đi vắng.
Sáng nay có lịch làm việc nên tôi cùng hai nhân viên khác tự tay dọn dẹp.
Khá là sốc khi nhìn thấy cảnh tượng hoang tàn này.
Anh Thu, chủ cửa hàng kế bên đám cháy cho biết.
Nửa đêm qua, anh bị tỉnh giấc khi nghe tiếng nổ lớn.
Lúc đó chừng 2 giờ, tôi chạy ra ngoài khi thấy lửa lớn rồi hô hoán bà con.
Kể lại chuyện anh không khỏi bần thần khi ngồi nhìn vật liệu cửa hàng mình gần như đã hư hỏng hết.
Chị Đỗ Thị Hằng đêm qua cũng mở quán cùng chồng, anh Thu.
Chị cho biết đám cháy lan rất nhanh.
Chỉ vài phút sau khi mọi người chạy được ra ngoài thì lửa đã lan sang nhà chị.
Chị khẳng định thiệt hại của gia đình khoảng hơn 1 tỷ đồng.
Chị Hằng nói, sáng nay tôi đã ra phường khai báo tình hình nhưng chưa rõ.
Sau vụ này, ai sẽ phải chịu trách nhiệm đền bù cho các hộ bị ảnh hưởng?
May mắn không có thiệt hại về người.
Như đã thông tin, trước đó, Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội nhận được tin báo cháy.
Từ trung tâm chỉ huy 114 tại cửa hàng bán lốp xe của ông Đỗ Thành Long.
Tại địa chỉ số 63 Nguyễn Hoàng, phường Mỹ Đình 2, quận Nam Tử Liêm, Hà Nội.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng xuất hai xe chữa cháy, một xe chỉ huy, phòng cảnh sát phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ xuất hai xe chữa cháy, một xe téc với khoảng 35 cán bộ chiến sĩ tham gia chữa cháy.
Như vậy, Công an quận Nam Từ Liêm và Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Công an Hà Nội đã điều động 6 xe cứu hỏa cùng 35 cán bộ, chiến sĩ đến hiện trường.
Sau gần 4 giờ dập lửa, đến hơn 6 giờ đám cháy được dập tắt.
Xác định hiện trường vụ cháy tại cửa hàng lốp ABM của ông Đỗ Thành Long có diện tích khoảng 35 m hai.
Gồm những vật liệu dễ cháy, gây khói độc, lực lượng cứu hỏa đã phối hợp với Ban Chỉ huy quân sự quận Nam Từ Liêm.
Công an phường và Ubnd phường Mỹ Đình 2 triển khai lực lượng phương tiện theo các hướng để dập tắt đám cháy.
Theo thông tin ban đầu, đám cháy sau đó đã lan sang 6 hộ xung quanh và tác động nhiệt vào mặt sau của một số ngôi nhà.
Tại ngõ 20/80 đường Mỹ Đình, khiến lực lượng chức năng nỗ lực cứu hỏa.
Đồng thời sơ tán nhiều người và tài sản của người dân suốt đêm.
Hiện công an quận Nam Từ Liêm phong tỏa hiện trường để điều tra nguyên nhân.
Những hộ dân bị ảnh hưởng được mời lên phường kê khai tài sản.
Thông tin ban đầu không có thiệt hại về người.
Thưa quý vị và các bạn, khác với vụ cháy trước, vụ cháy này may mắn không có thiệt hại về người.
Tuy nhiên, thiệt hại về của sau vụ hỏa hoạn ước tính cũng phải hàng tỷ đồng.
Theo dõi các vụ cháy gần đây, chúng ta không khỏi bàng hoàng trước những tình huống bất ngờ có thể xảy ra.
Với bất kỳ ai và bất cứ lúc nào.
Để phòng tránh và kịp thời đối phó với những tai nạn như vậy.
Chúng ta cần trang bị những kiến thức và kỹ năng cần thiết.
Nếu mỗi hộ gia đình có thể trang bị hộp cứu hỏa ngay trong nhà mình.
Hãy học những kỹ năng thoát nạn thì tỷ lệ thiệt hại về người và của chắc chắn sẽ giảm đi đáng kể.
Mùa nắng nóng cũng đang đến gần.
Chúng tôi hy vọng quý vị và các bạn sẽ lưu tâm hơn về những nguy cơ cháy nổ.
Cảm ơn vì đã theo dõi đến cuối video.